Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai vừa ban hành cáo trạng bổ sung vụ án khai thác trái phép quặng trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Liên quan đến cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh cùng gian thuộc cấp.
Đáng chú ý, cơ quan tố tụng cáo buộc ông Nguyễn Văn Vịnh bút phê, ký các văn bản trái pháp luật.
Từ đó tạo điều kiện cho hai công ty lợi dụng để khai thác và tiêu thụ quặng trái phép.
Cựu bí thư Lào Cai ký nhiều văn bản, nhận quà Tết 5 tỷ đồng và tiêu hết.
Chỉ đạo bằng bút phê.
Theo cáo trạng, bị can Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Trong thời gian giữ cương vị là Phó Chủ tịch, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Là người chịu trách nhiệm chính, trực tiếp trong công tác quản lý nhà nước để bảo vệ tài nguyên khoáng sản trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Song quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao đã làm trái công vụ.
Ông Vịnh cùng nhóm bị can là cựu lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở ngành tỉnh Lào Cai đã ký các văn bản, giấy chứng nhận đầu tư trái quy định của pháp luật.
Để cấp 3,77 hectare đất tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai cho công ty Lilama xây dựng dự án khách sạn, nhà hàng.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Văn Vịnh khai nhận vào giáp Tết Nguyên đán năm 2015.
Khi làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai, Nguyễn Mạnh Thừa đã mang 5 tỷ đồng đến nhà tặng quà Tết.
Sau khi nhận, bị can Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Cụ thể, ông Nguyễn Văn Vịnh trực tiếp ký vào các văn bản như số 1744 ngày 7 tháng 7 năm 2011.
Số 839 ngày 11 tháng 4 năm 2012, số 2160 ngày 2 tháng 8 năm 2012, số 3805 ngày 3 tháng 12 năm 2012.
Và cấp giấy chứng nhận đầu tư số 12121000358 ngày 17 tháng 12 năm 2000.
Viện kiểm sát cáo buộc.
Ông Nguyễn Văn Vịnh không chỉ trực tiếp ký nhiều văn bản mà còn chỉ đạo bằng bút phê trong nhiều tài liệu có liên quan.
Vi phạm các quy định của luật khoáng sản năm hai nghìn mười.
Viện kiểm sát đánh giá hành vi của Nguyễn Văn Vịnh đã tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam.
Khai thác và tiêu thụ trái phép gần 1 triệu tấn quặng apatit trong diện tích rộng 37.700 m hai.
Trong đó có hơn 22.674 m hai trồng lấn vào diện tích của khai trường 18, với tổng trị giá hơn 312 tỷ đồng.
Tương tự, đối với bị can Doãn Văn Hưởng, trên cương vị là Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật trong công tác quản lý.
Bảo vệ tài nguyên, khoáng sản trên địa bàn tỉnh.
Bị can Hưởng đã có những văn bản bút phê tạo điều kiện cho công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam khai thác.
Tiêu thụ trái phép khoáng sản.
Theo Viện Kiểm sát, hành vi của cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai Doãn Văn Hưởng.
Hai cựu phó chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai Lê Ngọc Hương và Nguyễn Thanh Dương.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai Mai Đình Định.
Đã phạm tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại khoản 3 điều 281 Bộ Luật Hình sự năm 1999, thu lợi hàng trăm tỷ từ khai thác quặng trái phép.
Theo cáo trạng năm 2009, UBND tỉnh Lào Cai cấp giấy chứng nhận cho công ty Lilama.
Thực hiện dự án đầu tư xây dựng khách sạn, nhà hàng tại thôn 2 xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai, trên diện tích đất 3,77 ha.
Tuy nhiên, do một phần diện tích trùng với dự án thuộc quy hoạch quặng Apatit.
Ubnd tỉnh quyết định thu hồi giấy chứng nhận và giao cho công ty Apatit Việt Nam quản lý, sử dụng khu đất đó.
Sau đó công ty Apatit Việt Nam đã thuê công ty Lilama để khai thác hơn 167.000 tấn quặng.
Đến tháng 5 năm 2012, công ty Lilama đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Giao lại diện tích đất và cấp lại giấy chứng nhận cho dự án nhà hàng, khách sạn và yêu cầu được đồng ý.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai ra văn bản thể hiện, nếu phát hiện quặng bao gồm cả quặng nghèo.
Giao cho công ty Lilama thu gom, thỏa thuận với công ty Apatit Việt Nam để tập kết, quản lý, sử dụng theo quy định pháp luật.
Tuy nhiên, giám đốc của công ty Lilama đã chỉ đạo nhân viên thuê các đơn vị khác tiến hành khai thác quặng trái phép trong khu đất đó.
Quặng khai thác được bán cho công ty Apatit Việt Nam.
Công ty Phốt pho Vàng Việt Nam và Công ty Cổ phần Hóa chất Đức Giang Lào Cai.
Cơ quan tố tụng cáo buộc rằng công ty Lilama đã thực hiện hành vi khai thác quặng trái phép và tiêu thụ hơn 1,5 triệu tấn, trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Từ những hành vi sai trái này, công ty Lilama thu về hơn 484 tỷ đồng, lợi nhuận hơn 171 tỷ đồng.
Công ty Apatit Việt Nam cũng hưởng lợi hơn 184 tỷ đồng.
Bốn người ở công ty Apatit Việt Nam gồm Nguyễn Quang Huy, cựu tổng giám đốc.
Phạm Cao Khiêm, cựu phó tổng giám đốc. Nguyễn Ngọc Bích, cựu chủ tịch hội đồng thành viên.
Bị truy tố tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Riêng Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama bị truy tố hai tội danh là rút tiền và vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò khai thác tài nguyên.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Văn Vịnh khai nhận.
Dịp Tết Nguyên đán năm 2015, Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama đã mang 5 tỷ đồng đến nhà ông tặng quà Tết.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất cáo trạng bổ sung.
Truy tố 17 bị can liên quan đến vụ án khai thác trái phép quặng tại xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai.
Trong đó, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai Nguyễn Văn Vịnh thừa nhận.
Đã nhận 5 tỷ đồng quà Tết từ bị can Nguyễn Mạnh Thừa, giám đốc công ty Lilama.
Theo cáo trạng bổ sung, trong giai đoạn từ năm 2012 đến năm 2015.
Bị can Nguyễn Văn Vịnh giữ cương vị là Phó Chủ tịch và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Là người chịu trách nhiệm quản lý toàn diện các hoạt động của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Và trực tiếp chỉ đạo, điều hành công tác quy hoạch, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và chủ trương đầu tư, cấp giấy chứng nhận đầu tư các dự án.
Trong quá trình thực thi nhiệm vụ, ông Vịnh đã không thực hiện đúng các quy định của pháp luật.
Trong công tác quản lý, bảo vệ tài nguyên, khoáng sản trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Ký các văn bản và có ý kiến bút phê, chỉ đạo vào các tài liệu khác có liên quan trái quy định của pháp luật.
Việc này đã để công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam lợi dụng khai thác và tiêu thụ trái phép.
Hơn 974.000 tấn quặng apatit trong phạm vi 37.700 m hai.
Trong đó có hơn 22.600 m hai trồng lấn và diện tích khai trường 18.
Thuộc thôn 2 xã Đồng Tuyển, có trị giá hơn 312 tỷ đồng.
Cáo trạng nêu rõ.
Ngoài ra trong quá trình điều tra, bị can Nguyễn Văn Vịnh và bị can Nguyễn Mạnh Thừa khai nhận.
Dịp giáp Tết Nguyên đán năm 2015, khi bị can Vịnh làm bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Nguyễn Mạnh Thừa đã mang 5 tỷ đồng đến nhà ông Vịnh tặng quà Tết.
Số tiền này ông Vịnh đã sử dụng chi tiêu cá nhân hết.
Các bị can khắc phục hậu quả ra sao?
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai xác định.
Đến nay, tổng số tiền các bị can trong vụ khai thác quặng apatit trái phép.
Đã khắc phục hậu quả là hơn 229 tỷ đồng.
Cụ thể, bị can Nguyễn Mạnh Thừa và gia đình đã tự nguyện bồi thường khắc phục.
Gồm 4.080.000 cổ phần công ty cổ phần Đồng Tả Phời có giá trị tương đương 48 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị can Nguyễn Mạnh Thừa đã tác động gia đình nhà vợ khắc phục thêm 3 tỷ đồng tiền mặt.
Đối với số tiền 184 tỷ 512 triệu 328 680 đồng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit thu lợi bất chính.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit đã tự nguyện nộp toàn bộ số tiền này.
và tài khoản tạm giữ của cơ quan điều tra để khắc phục hậu quả, cáo trạng nêu rõ.
Bên cạnh đó, các bị can đã tác động gia đình bồi thường khắc phục hậu quả.
Gồm Doãn Văn Hưởng 200 triệu đồng, Nguyễn Thanh Dương 200 triệu đồng, Phan Văn Cương 100 triệu đồng.
Mai Đình Định 150 triệu đồng, Lê Ngọc Dương 62 triệu đồng.
Cũng theo cáo trạng, quá trình điều tra, cơ quan chức năng đã tiến hành kê biên nhiều bất động sản.
Và phong tỏa các tài sản để đảm bảo thi hành án.
Riêng bị can Nguyễn Mạnh Thừa bị kê biên hai thửa đất biệt thự và nhà xây trên đất tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Kế biên thửa đất rộng 301 m2 cùng một thửa đất khác đã xây nhà ở huyện Bảo Thắng đều đứng tên bị can Thừa.
Kê biên thửa đất rộng 262,5 m hai tại phường Lào Cai, thành phố Lào Cai, do vợ chồng con trai bị can Thừa đang sử dụng để kinh doanh.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn tạm giữ một chiếc ô tô BMW X6.
Đứng tên bị can Thừa.
Bị can Nguyễn Văn Vịnh bị kê biên diện tích đất rộng 100 m hai và nhà xây trên đất.
Địa chỉ tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Bị can Nguyễn Thanh Dương bị kê biên diện tích đất rộng 179,9 m hai.
Và nhà xây trên đất tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai, đứng tên bị can Dương.
Diện tích đất rộng 560,5 m hai và nhà biệt thự tại phường Bắc Lệnh, thành phố Lào Cai, cấp cho vợ chồng bị can Dương.
Bị can Lê Ngọc Hưng bị kê biên diện tích đất rộng 263,1 m hai.
Cùng nhà xây trên đất tại phố Bắc Cường, thành phố Lào Cai, cấp cho bị can Hưng.
Hai căn hộ trung cư tại Hà Nội đứng tên vợ chồng bị can Hưng.
Bị can Phan Văn Cương bị kê biên một nhà đất có diện tích 222,2 m hai.
Tại phố Bắc Cường, thành phố Lào Cai, do vợ chồng bị can Cương đứng tên.
Và một biệt thự song lập diện tích.
Để sai phạm của công ty Lilama diễn ra trong thời gian dài.
Cơ quan tố tụng xác định, chính quyền tỉnh Lào Cai đã có hàng loạt văn bản.
Ban hành không đúng quy định.
Hành vi này giúp công ty Lilama đường đường chính chính khai thác khoáng sản.
Dưới vỏ bọc dự án xây dựng nhà hàng khách sạn.
Trong quá trình điều tra, bị can thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Bản thân bị can đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế.
Xã hội của tỉnh Lào Cai, đã được tặng huân chương lao động hạng nhất.
Hạng nhì, hạng ba, huân chương độc lập.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tặng nhiều bằng khen chiến sĩ thi đua.
Đây là những tình tiết giảm nhẹ trách nhiệm hình sự.
Cơ quan điều tra đề nghị xem xét áp dụng khi quyết định hình phạt.
Với tội danh và các tình tiết nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đề nghị truy tố bị can Nguyễn Văn Vịnh.
Khung hình phạt từ 10 đến 15 năm tù.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.